Với phần lớn gia đình Việt Nam thì nhiều tập tục văn hóa tốt đẹp của Tết Nguyên đán vẫn luôn được duy trì.
Tuy nhiên, thời gian qua thì một số tập tục này lại bị biến tướng với hình thức và mức độ khác nhau.
Ảnh hưởng tiêu cực đến xã hội.
Trong số đó phải kể tới biến tướng của các tập tục như là biếu quà Tết.
Một số trò chơi ngày Tết có yếu tố may rủi.
Các biến tướng này thì đã trở thành một yếu tố khiến giá trị Tết cổ truyền của dân tộc phần nào bị lệch lạc.
Và làm suy giảm ý nghĩa nhân văn của thời điểm cả dân tộc phấn khởi, hân hoan đón mừng năm mới.
Kỳ nghỉ Tết Nguyên đán 2019 đã kết thúc, thế nhưng hàng loạt vụ tai nạn nghiêm trọng có nguyên nhân.
Từ lạm dụng rượu bia ngay trong những ngày đầu năm mới thì vẫn còn ám ảnh.
Đây là nội dung chính của bài viết Hiểm họa rượu bia được đăng tải trên báo Sài Gòn Giải Phóng số ra ngày hôm nay.
Chén rượu cốc bia để chúc mừng nhau những điều tốt đẹp trong dịp đầu xuân.
Lâu nay đã trở thành nét văn hóa truyền thống của dân tộc.
Tuy nhiên, uống quá nhiều rượu bia dễ dẫn tới say xỉn, tai nạn.
Và nhiều việc nguy hại khác cho bản thân và cộng đồng xã hội là điều khó có thể chấp nhận.
Do đó, để ngăn ngừa những tai nạn khôn lường do rượu bia gây ra.
Thì đòi hỏi mỗi người dân cần có ý thức trong việc uống rượu bia.
Nhằm bảo vệ sức khỏe tính mạng bản thân và cả cộng đồng.
Ngành du lịch bội thu dịp Tết là nhan đề bài viết được đăng tải trên báo Đại biểu Nhân dân.
Nhiều địa phương trên cả nước đã đón lượng lớn khách du lịch đến sông đất.
Trong kỳ nghỉ Tết Nguyên đán vừa qua.
Ở những địa phương trọng điểm về du lịch như Đà Nẵng, Bình Thuận, Đà Lạt.
Thì lượng du khách tăng 20 30% so với Tết năm 2018.
Đây là tín hiệu vui cho thấy ngành du lịch Việt Nam nhiều khả năng.
Sẽ đạt được mục tiêu đón 103 triệu lượt khách quốc tế và nội địa trong năm nay.
Cục Hàng không Liên bang Mỹ dự kiến là sớm công bố xếp hạng năng lực giám sát an toàn mức 1 cho Việt Nam.
Năm 2019, bay thẳng đến Mỹ là nhan đề bài viết đáng chú ý được đăng tải trên báo Thanh Niên.
Số ra ngày hôm nay.
Theo lãnh đạo Cục Hàng không Việt Nam, thì việc đạt năng lực giám sát an toàn mức 1.
Có ý nghĩa rất quan trọng với hàng không Việt Nam.
Đây là tiền đề và điều kiện tiên quyết để các hãng hàng không Việt Nam.
Có thể xúc tiến các bước tiếp theo nhằm mở đường bay thẳng Việt Nam Mỹ.
Hiện nay thì từ Việt Nam bay đi Mỹ phải quá cảnh qua một nước thứ ba.
Nên mất từ 18 giờ trở lên nếu đến bờ Tây và từ 21 giờ trở lên nếu đến bờ Đông.
Tùy vào hãng hàng không.
Còn nếu như bay thẳng đi Mỹ.
Thời gian sẽ rút ngắn xuống chỉ còn khoảng là 13 tiếng.
Khó thu hồi 30 khu đất vàng bỏ hoang ở Đà Nẵng là nội dung chính của bài viết.
Được đăng trên báo Tuổi Trẻ số ra ngày hôm nay.
Dù Đà Nẵng nhiều lần ra tối hậu thư yêu cầu triển khai dự án.
Nhưng hiện có 30 dự án khu đất vàng của các đại gia vẫn bỏ hoang cả chục năm.
Khiến người dân bức xúc.
Theo báo cáo của Ủy ban Nhân dân thành phố Đà Nẵng.
Hiện toàn thành phố có 30 dự án và khu đất vàng vi phạm pháp luật trong sử dụng đất.
Dù thành phố có quyết định giao đất cho thuê đất đã nhiều năm.
Nhưng mà chủ đầu tư các dự án và khu đất bỏ hoang.
Thì vẫn không đưa đất vào phát triển dự án theo quy định.
Cũng liên quan đến lĩnh vực đất đai.
Trên báo Hà Nội mới số ra ngày hôm nay có bài viết.
Xóa nhà siêu mỏng siêu méo, rõ trách nhiệm, kiên quyết xử lý.
Việc giải phóng mặt bằng để làm đường qua các khu dân cư.
Làm phát sinh nhiều trường hợp nhà đất siêu mỏng siêu méo.
Điển hình là trên tuyến đường Phạm Văn Đồng, quận Bắc Từ Liêm, Hà Nội.
Sau khi triển khai dự án mở rộng đường vành đai 3.
Sở Xây dựng thì khẳng định là cùng với giải pháp xóa nhà siêu mỏng, siêu méo tồn tại cũ.
Và quy định rõ trách nhiệm từng tổ chức cá nhân.
Thành phố kiên quyết không để phát sinh trường hợp vi phạm mới nào.
Còn trên báo Lao động số ra hôm nay thì có bài.
Công bố dự thảo quy chế thi Trung học phổ thông quốc gia.
và xét công nhận tốt nghiệp hai nghìn mười chín
Đặt camera giám sát bài thi, phòng chấm thi.
Nếu như năm 2018, việc chấm thi Trung học phổ thông quốc gia được giao cho địa phương.
Thì năm nay Bộ Giáo dục và Đào tạo sẽ trực tiếp chỉ đạo và giao cho các trường đại học chủ trì.
Điểm xét công nhận tốt nghiệp trung học phổ thông cũng được điều chỉnh.
Dự báo khiến tỷ lệ tốt nghiệp sẽ giảm mạnh.
Theo đó thì để siết chặt kỷ luật.
Theo quy chế dự thảo, tủ đựng đề thi, bài thi, phòng chấm thi được đặt camera giám sát.
Những thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình Điểm báo ngày hôm nay.
Của truyền hình nhân dân.